Ngày 28 tháng 6 tại Tiền Giang vừa diễn ra hội thảo.
Chuyển dịch năng lượng công bằng từ nghiên cứu đến thực tiễn.
Hội thảo nhằm chia sẻ về kết quả nghiên cứu chuyển dịch năng lượng công bằng tại Việt Nam.
Tại hội thảo, các chuyên gia nghiên cứu, các nhà khoa học trong nước và quốc tế.
Lãnh đạo các địa phương tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long đã chia sẻ kết quả nghiên cứu.
Về chuyển dịch năng lượng công bằng tại Việt Nam, trao đổi kinh nghiệm quốc tế.
Về thực hiện chuyển dịch năng lượng công bằng, thảo luận lộ trình thực hiện.
Chuyển dịch năng lượng công bằng cho Việt Nam.
Hội thảo này được xem là cơ hội để các nghiên cứu, kinh nghiệm về chuyển dịch năng lượng công bằng.
Được triển khai thực tế nhằm thúc đẩy phát triển năng lượng bền vững tại Việt Nam.